Tình trạng lây lan một số ca ở ngoài xã hội đang có ở Việt Nam, do vậy nguy cơ lây nhiễm là lớn.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nhận định như vậy tại cuộc họp với Thường trực Chính phủ vào chiều nay.
Về các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Thủ tướng yêu cầu mọi người phải thực hiện nghiêm giãn cách xã hội, phải đeo khẩu trang ra nơi công cộng.
Thực hiện nghiêm túc chỉ thị số 16, ai không thực hiện phải xử phạt nghiêm.
Sau ngày 15 tháng 4, khi có nhận định đánh giá tình hình.
Thì Thủ tướng sẽ xem xét quyết định những biện pháp cụ thể tiếp theo.
Trước diễn biến phức tạp của dịch, các ý kiến tại cuộc họp đều đề nghị tiếp tục thực hiện việc cách ly một cách nghiêm túc.
Để bảo đảm không lây lan bùng phát dịch bệnh.
Phát biểu tại cuộc họp, Thủ tướng nêu rõ tinh thần không được chủ quan, mất cảnh giác.
Thủ tướng nhấn mạnh chúng ta có thể thay đổi chiến thuật, ứng phó theo giai đoạn.
Nhưng kiên định ngay từ đầu về chiến lược trong phát hiện, cách ly, khoanh vùng, dập dịch và điều trị.
Hạn chế không cho người nước ngoài và người Việt Nam ở nước ngoài vào Việt Nam.
Trừ một số trường hợp đã được nêu trong các văn bản trước đây.
Tiếp tục kiểm soát chặt chẽ các chuyến bay, tạm dừng các chuyến bay quốc tế.
Trừ trường hợp chở hàng mà công tác bảo hộ công dân.
Hạn chế tối đa các chuyến bay nội địa, tiếp tục khuyến cáo công dân các nước.
Không về nước trước ngày 15 tháng 4, trừ số trường hợp đặc biệt.
Tất cả mọi người nhập cảnh đều thực hiện cách ly.
Từng đối tượng cụ thể, yêu cầu các lực lượng chức năng, đặc biệt là lực lượng công an.
Xử lý nghiêm những người không thực hiện cách ly toàn xã hội.
Không đeo khẩu trang, không đứng cách xa 2 mét với người khác.
Không có việc gì cần thiết vẫn ra đường, vân vân.
Bộ Ngoại giao tiếp tục thực hiện chính sách bảo hộ công dân phù hợp với hoàn cảnh của đất nước.
Bộ Y tế mở các kênh thông tin.
Bảo vệ sức khỏe cho người dân đang sinh sống và làm ăn ở nước ngoài qua hệ thống khám chữa bệnh trực tuyến.
Thủ tướng lưu ý tình hình biên giới Tây Nam cần phải được kiểm soát chặt chẽ.
Tiếp tục thực hiện chỉ thị 16 về cách ly toàn xã hội.
Các địa phương cần chấn chỉnh thực hiện nghiêm biện pháp cách ly xã hội với biện pháp mạnh mẽ.
Nhưng không quá tả trong việc thực hiện, không quá hữu dẫn đến buông xuôi.
Bảo đảm huyết mạch hàng hóa lưu thông nhưng phải kiểm soát chặt chẽ con người.
Các tỉnh biên giới tiếp tục đẩy mạnh thông quan hàng hóa.
Bộ Y tế cần ứng dụng các phác đồ điều trị mới nhất, tốt nhất, huấn luyện chuyên môn cho các tuyến.
Bảo đảm đầy đủ thuốc men, trước mắt tạm dừng việc xuất khẩu thuốc.
Bên cạnh đó cũng cần nhập khẩu thuốc trong điều trị covid mười chín.
Tránh lây nhiễm trong bệnh viện để khi dịch bùng phát thì có đầy đủ cán bộ y tế làm việc.